Mạnh mẽ, cùng niềm tự hào và sự háo hức, mong chờ được theo dõi lễ diễu binh diễu hành. Thật hào hùng, mạnh mẽ, thể hiện rõ sức mạnh chính quy, tinh nhuệ, hiện đại của lực lượng công an nhân dân. Mình nhìn thấy hình ảnh oai hùng của các chiến sĩ năm xưa trong đây, thấy họ như thấy nhịp bước hành quân của chiến thắng Điện Biên Phủ hào hùng. Tự hào về chiến thắng Điện Biên Phủ, nay được nhìn thấy những hình ảnh lực lượng vũ trang, diễu binh, diễu hành, niềm tự hào ấy lại càng được bồi đắp. Những ấn tượng của cư dân mạng về lực lượng công an nhân dân chuẩn bị cho lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Còn là sự nỗ lực của tất cả cán bộ chiến sĩ.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, mọi công tác an ninh trật tự được bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Lực lượng cảnh sát giao thông có mặt ở khắp các tuyến phố, bảo đảm không để xảy ra ủn tắc giao thông.
Trong những ngày cả nước đang hướng về đại lễ 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lực lượng cảnh sát cơ động ứng trực tại các điểm chốt, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Tất cả các lực lượng công an đều sẵn sàng tham gia thực hiện nhiệm vụ với tinh thần và quyết tâm cao nhất.
Đến Điện Biên trong những ngày này mình rất yên tâm, dù đông đúc nhưng đâu cũng thấy lực lượng công an túc trực đảm bảo an toàn cho người dân.
Tinh thần quyết tâm cao của lực lượng công an sẽ góp phần cho ngày lễ được trọn vẹn, toàn thắng. Cảm ơn các chiến sĩ rất nhiều.
Tự hào về chiến thắng anh hùng, đó là cảm nhận chung của rất nhiều cư dân mạng trong những ngày này.
Khi cả đất nước cùng hướng tới lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Đồng bào cả nước sẽ tiếp tục đồng lòng, chung sức quan tâm, hỗ trợ, giúp đỡ bằng những hành động.
Việc làm cụ thể, thiết thực, góp phần xây dựng Điện Biên ngày càng phát triển, nâng cao đời sống nhân dân.